Ngày 9 tháng 9, một công ty sản xuất nệm trong khu công nghiệp Bình Hòa, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã bốc cháy.
Công ty này vừa bị đình chỉ hoạt động bởi không bảo đảm an toàn cháy nổ.
Theo đó, vào khoảng hơn 14 giờ 15 phút ngày 9 tháng 9, kho chứa đệm mút của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thanh Nhật Huy đã bốc cháy.
Nhận được tin báo, Công an huyện Châu Thành, Công an tỉnh An Giang đã huy động 6 xe chữa cháy cùng với 80 cán bộ phòng cháy chữa cháy có mặt ở hiện trường.
Hiện các ban ngành chức năng tỉnh An Giang đang điều tra nguyên nhân vụ cháy trên.
Được biết, trước đó công ty này đã bị đình chỉ hoạt động vào ngày 19 tháng 8 năm 2019 vì không bảo đảm an toàn cháy nổ.